Với tấm lòng chân tình, các anh đã thuyết phục được gia đình nhận lời mời cộng tác với công an.